Trong những ngày cuối cùng của năm Tân Sửu.
Các tỉnh miền Bắc sẽ chịu tác động của một đợt không khí lạnh.
Khoảng đêm nay, bộ phận không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng trước tiên.
Đến một số nơi ở vùng núi phía Bắc như Hà Giang, Lào Cai, Cao Bằng, Lạng Sơn.
Sau đó từ mai sẽ ảnh hưởng đến các nơi khác ở khu vực Bắc Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với hội tụ gió ở trên cao.
Nên trong vòng 2 ngày tới, ở khu vực Đông Bắc Bộ sẽ có mưa rào, sau đó là mưa phùn.
Do tác động của mưa và không khí lạnh nên nhiệt độ sẽ có xuống giảm mạnh.
Cao nhất trong ngày mai sẽ phổ biến là 19 cho đến 22 độ, sau đó sẽ giảm mạnh trong 2 ngày tiếp theo.
Cao nhất không quá 17 độ, trời chuyển rét đậm rét hại từ khoảng đêm ngày 29.
Ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trong vòng 3 ngày tới sẽ có mưa.
Trong đó 2 ngày đầu sẽ có mưa rào, sau chuyển mưa phùn.
Về nhiệt độ, do ảnh hưởng của không khí lạnh nên mức nhiệt ngày mai sẽ giảm.
Và đạt mức cao nhất là 20 cho đến 23 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó sẽ tiếp tục giảm thêm, trời chuyển rét đậm rét hại.
Nhiệt độ hầu như không quá mức là 17 độ.
Tại khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Cũng do tác động của không khí lạnh nên từ chiều tối và đêm mai.
Mưa rào cũng sẽ bắt đầu xuất hiện tại các tỉnh ở khu vực phía Bắc Trung Bộ.
Như Thanh Hóa, Nghệ An.
Sau đó sẽ lan dần xuống các tỉnh thuộc khu vực Trung Trung Bộ.
Trong mưa rông cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh.
Những cơn mưa rào sẽ kéo dài sang ngày ba.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ là từ 20 đến 23 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó mức nhiệt cao nhất giảm về 22 độ.
Khu vực Bắc Trung Bộ có khả năng xuất hiện rét đậm.
Đến với các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Trong ngày mai vẫn phổ biến là không mưa, nhiệt độ cao nhất không quá mức là 31 độ.
Sau đó sang hai ngày 30 và 31, ở phần phía Bắc sẽ có mưa rào ở vài nơi.
Và nhiệt độ giảm đến mức là 26 cho đến 29 độ.
Lui xuống các tỉnh thuộc khu vực Tây Nguyên.
Thời tiết trong những ngày tới hầu như biến đổi không nhiều.
Trời phổ biến tạnh giáo, không mưa, nhiệt độ trong 3 ngày tới thấp nhất chỉ từ 18 đến 21 độ.
Vào ban ngày trời có nắng nhẹ và nhiệt độ ban trưa sẽ phổ biến ở mức là 28 cho đến 30 độ.
Đối với khu vực Nam Bộ, lưu ý vào chiều tối ngày 30.
Mưa rào có thể xảy ra cục bộ tại các tỉnh ven biển Nam Bộ.
Còn các ngày khác phổ biến là không mưa và có nắng vào ban ngày.
Nhiệt độ ban trưa có thể tăng lên ngưỡng từ 30.